Hiện nay người dân đang dùng app Y tế Hồ Chí Minh để khai báo y tế khi đi giao dịch tại các cơ quan, địa điểm trên địa bàn thành phố.
Trong ứng dụng này cũng có lịch sử tiêm chủng đối với những người đã tiêm vaccine.
Hoặc có thông tin về những f đã khỏi bệnh.
Từ đó xác định được người này đủ điều kiện tham gia hoạt động sản xuất.
Kinh doanh trên địa bàn thành phố.
Tuy nhiên, thành phố sẽ chuyển sang dùng chung một ứng dụng duy nhất là PC Covid.
Khi ứng dụng này chính thức đi vào hoạt động.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đã có lộ trình chuyển hết thông tin.
Của những người sử dụng app Y tế Hồ Chí Minh vào PC Covid.
Chỉ cần khi người dân cài ứng dụng PC Covid thì khai đúng số điện thoại.
Thông tin cá nhân đã được khai trước đó.
Còn ứng dụng Y tế Hồ Chí Minh sẽ trở thành một tiện ích của PC Covid.
Với một số chức năng theo dõi, chăm sóc F tại nhà, cách thức liên lạc với các F.
Bà Trinh cho biết hiện thành phố có 1,5 triệu người sử dụng app Y tế Hồ Chí Minh.
Với hơn 27.000 đơn vị triển khai app này tại các địa điểm giao dịch.
Qua đó, thành phố có khoảng 52 triệu tờ khai y tế.
Ngoài ra, người dân cũng cần thêm hai loại giấy tờ gồm giấy chứng nhận tiêm chủng ít nhất một mũi.
Trên 14 ngày và chứng nhận F khỏi bệnh 180 ngày.
Tiếp tục tình hình ở tp hcm, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm thông báo.
Lộ trình thực hiện chỉ thị mới về phòng chống dịch và phục hồi kinh tế.
Tuy nhiên, học sinh dưới 18 tuổi chưa đến trường trở lại, tiếp tục học trực tuyến.
Nên nếu không có việc cần thiết, nhóm này không nên ra đường.
Mới đây, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hcm thông báo.
Lộ trình thực hiện chỉ thị mới về phòng chống dịch và phục hồi kinh tế.
Về thời điểm có hiệu lực của chỉ thị, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Lê Hòa Bình cho biết.
Thành phố vẫn thực hiện theo quyết định 3072 đến hết ngày 30 tháng 9.
Sau đó thành phố có văn bản tiếp nối.
Riêng các hoạt động được mở lại trước đó có lộ trình cụ thể từng địa bàn.
Từng phường, hoạt động tới từng khu phố.
Về trẻ em dưới 18 tuổi, thành phố sẽ quản lý bằng khai báo y tế.
Tuy nhiên, việc mở cửa theo lộ trình.
Công dân dưới 18 tuổi chưa đi học tại trường mà tiếp tục học trực tuyến.
Vì vậy, không có việc cần thiết, nhóm này không nên ra đường.
Đối với kế hoạch liên vùng, thành phố Hồ Chí Minh đã có bộ 10 tiêu chí gửi cho các tỉnh về nguyên tắc đưa đón công dân.
Thành phố đang thống kê lại danh sách nhu cầu nhân lực của các khu công nghiệp, khu chế xuất.
Các đơn vị có công nhân ở tỉnh nào thì có văn bản đưa đón.
Liên quan đến vấn đề người dân rời thành phố Hồ Chí Minh về các địa phương khác.
Phải theo sự tổ chức của nơi đi và nơi đến, không được lưu thông bằng xe cá nhân.
Những trường hợp cấp thiết đi lại liên tỉnh phải theo hướng dẫn của Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Liên quan đến vấn đề người dân rời thành phố về các địa phương khác.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Lê Hòa Bình lưu ý.
Người dân phải di chuyển theo tổ chức và không tự ý đi lại giữa các tỉnh thành phố khác.
Thành phố cho phép những trường hợp cần thiết đi lại liên tỉnh theo hướng dẫn của Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Ông Bình cho biết thêm, sau ngày 1 tháng 10, thành phố sẽ không còn tổ chức chốt chặn ở nội thành.
Nhưng vẫn duy trì việc tuần tra lưu động.
Đại tá Nguyễn Sĩ Quang, Phó Giám đốc Công an Tp Hcm cho biết.
Sau ngày 30 tháng 9, Công an thành phố vẫn duy trì 12 chốt chính và 39 chốt phụ.
Giáp danh với các tỉnh.
Lực lượng sẽ phối hợp công an địa phương kiểm soát người ra vào thành phố tại 51 chốt chặn này.
Về tình trạng nhiều người thành phố Hồ Chí Minh đang bị kẹt ở các tỉnh và đang muốn quay lại thành phố.
Ông Bình cho biết, người dân có nhu cầu cần gửi đơn lên Sở Giao thông Vận tải thành phố để xem xét.
Thành phố chưa có bộ tiêu chí hay quy định cho việc đưa đón này.
Mà đang thực hiện giống như tổ chức đưa đón công nhân, lao động ở các tỉnh trở lại thành phố.
Vừa qua, Bộ Y tế khẳng định không yêu cầu xét nghiệm đối với người đã tiêm một liều vaccine sau 3 tuần.
Hoặc đã tiêm đủ liều vaccine, hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng khi đi máy bay, tàu hỏa.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên ký gửi Bộ Giao thông Vận tải góp ý về nội dung dự thảo.
Kế hoạch tổ chức hoạt động vận tải hành khách của 5 lĩnh vực trong thời gian các địa phương nới lỏng biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Trong văn bản góp ý vừa gửi Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Y tế cho biết.
Cơ bản nhất trí với nội dung dự thảo kế hoạch tổ chức hoạt động vận tải hành khách của Bộ Giao thông Vận tải.
Đối với đơn vị kinh doanh, dịch vụ vận tải hành khách, Bộ Y tế đề nghị có kế hoạch phòng chống COVID-19.
Và phương án xử lý khi có trường hợp mắc và đảm bảo phòng chống dịch theo quy định.
Có cán bộ, bộ phận y tế để phối hợp với y tế địa phương xử trí khi có trường hợp mắc tại nơi làm việc.
Với hành khách đi tàu hỏa, máy bay, tàu biển, trừ tuyến từ bờ ra đảo và ngược lại.
Bộ Y tế yêu cầu tuân thủ 5K và phải xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ.
Đáng chú ý, tại văn bản này, Bộ Y tế khẳng định không yêu cầu xét nghiệm đối với người đã tiêm một liều vaccine sau 3 tuần.
Hoặc đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Bộ Y tế cũng nêu rõ, người điều khiển và người phục vụ trên phương tiện giao thông công cộng.
Phải tuân thủ thông điệp 5K, khai báo y tế khi tham gia phục vụ, xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng PCR.
Hoặc test kháng nguyên nhanh khi có sốt, ho, khó thở hoặc có yếu tố dịch tễ liên quan.
Chỉ tính riêng Bệnh viện Đa khoa.
Tỉnh Bình Định, một nữ điều dưỡng mắc COVID-19 đã khiến 68 người ở nơi này thành F1.
Trong đó có 17 đồng nghiệp và 51 bệnh nhân.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 đã thông tin về 11 ca COVID-19 vừa ghi nhận trên địa bàn.
Nâng tổng số ca ở địa phương này lên 1.281 ca.
Đáng chú ý trong số các ca COVID-19 nói trên, có một ca là nữ điều dưỡng khoa nội thận.
Lọc máu Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định.
Việc nữ điều dưỡng này mắc COVID-19 đã khiến 17 đồng nghiệp và 51 bệnh nhân đang điều trị ở đây trở thành F1.
Cụ thể, nữ điều dưỡng mắc COVID-19 nói trên là LTNH, sinh năm 1987, ngụ phường Ngô Mây, thành phố Quy Nhơn.
Ngày 21 tháng 9, nữ điều dưỡng H được lấy mẫu xét nghiệm real time PCR định kỳ.
Kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov hai.
Ngày 28 tháng 9, chị Hát tiếp tục được lấy mẫu xét nghiệm real time PCR định kỳ.
Kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Theo điều tra dịch tễ, từ ngày 25 tháng 9 đến khi phát hiện mắc covid mười chín.
Chị LTNH đã tiếp xúc với 68 người tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định, chưa tính những nơi khác.
Trong đó có 17 đồng nghiệp và 51 bệnh nhân đang điều trị tại khoa nội thận lọc máu.
Trước khi phát hiện mắc covid mười chín, từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 9.
Chị LTNH có triệu chứng sốt, viêm họng.
Tuy nhiên, vì nghĩ rằng các triệu chứng này là do nằm gần quạt nước.
Nên chị Hát tự mua thuốc về nhà uống.
Điều đáng nói, trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Ở địa phương. Thời gian gần đây, Sở Y tế tỉnh Bình Định liên tục khuyến cáo.
Người dân có triệu chứng sốt, ho cần đến ngay cơ sở y tế được kiểm tra, thăm khám.
Mới đây, người thân và các con nuôi của Phi Nhung làm lễ cầu siêu cho nữ ca sĩ.
Tại nhà riêng ở quận Bình Thạnh, tp hcm.
Những thành viên trong gia đình đã cùng tụng kinh.
Nguyện cầu cho giọng ca bông điên điển về cõi an lành.
Các con nuôi của nữ ca sĩ đội tang, mắt rưng rưng khi nhìn di ảnh mẹ.
Ngày 30 tháng 9, người thân và các con nuôi của Phi Nhung.
Làm lễ cầu siêu cho nữ ca sĩ tại nhà riêng ở quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Những thành viên trong gia đình cùng tụng kinh.
Nguyện cầu cho giọng ca Bông Điên Điển về cõi an lành.
Các con nuôi của cô nữ ca sĩ đội tang, mắt rưng rưng khi nhìn di ảnh mẹ.
Cùng ngày, sư thầy tại chùa Pháp Vân cũng làm lễ cầu siêu cho Phi Nhung.
Và phát tang cho các con của nữ ca sĩ.
Nơi đây có 4 người con nuôi của cô đang tu học.
Theo chia sẻ từ người thân, gia đình đang chuẩn bị các thủ tục cần thiết.
Để theo yêu cầu của Sở Y tế tp hcm.
Và chờ thông tin hướng dẫn từ Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Để chăm lo vẹn toàn cho hậu sự của ca sĩ.
Thiên Ngân, một trong những người con nuôi của Phi Nhung.
Bày tỏ sự xót xa khi mẹ nuôi qua đời.
Cô cho biết nhờ có mẹ nuôi hướng dẫn, giọng hát của cô cải thiện đáng kể.
Theo Thiên Ngân, không chỉ truyền lại kinh nghiệm trong nghề.
Phi Nhung còn dạy các con nuôi sống nghiêm túc, làm việc chuyên nghiệp.
Thiên Ngân tiếc nuối khi chưa kịp khoe thành tích thi đỗ đại học với mẹ nuôi.
Trước đó, con gái của Phi Nhung là Wendy Phạm cũng cùng người thân.
Làm lễ cầu siêu tưởng nhớ nữ ca sĩ tại chùa ở California, Mỹ.
Theo người thân chia sẻ, ước nguyện lớn nhất của Phi Nhung là sang Mỹ.
Gặp con gái Wendy Phạm và nuôi dạy 23 người con nuôi khôn lớn.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.